Thưa quý vị, với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Năng sinh năm 1900.
Chú thị trấn Cẩm Xuyên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 11 tháng 3, Năng điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 38A 45020 đi trên tuyến quốc lộ 8C hướng về thị trấn Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Xuyên ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, do đã sử dụng rượu bia trước đó nên Năng đã giảm tốc độ và lùi xe với ý định quay đầu trốn tránh lực lượng công an.
Lúc này, một số cán bộ cảnh sát giao thông đi đến yêu cầu Năng chấp hành, nhưng Năng đã không dừng xe mà vẫn đạp chân ga để lùi xe.
Nên bánh xe ô tô đã chèn lên chân một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Xuyên làm bị thương.
Sau đó Năng tăng ga điều khiển xe chạy thẳng. Khi Năng về đến nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Năng là 0,455 mg trên lít, âm tính với chất ma túy.
Công an huyện Cẩm Xuyên xác định Trần Văn Năng đã có hành vi chống người thi hành, xâm phạm trật tự quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cản trở người thi hành công vụ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn Anh, sinh năm 2003, trú tại xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào hồi 10 giờ ngày 3 tháng 3 năm 2023, Công an huyện Hưng Nguyên nhận được đơn trình báo của một người phụ nữ trú tại thành phố Vinh.
Về việc đang đi trên đường thì bị một nam thanh niên cướp giật một điện thoại iPhone XS Max khoảng 10 triệu đồng.
Sau một tiếng đồng hồ vào cuộc, công an huyện Hưng Nguyên đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Tuấn Anh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của bị hại, đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường để bán lấy tiền tiêu xài.
Đóng giả xe ôm công nghệ, sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả để trộm cắp xe máy.
Bốn đối tượng Ngô Văn Hiếu, Đinh Thanh Dũng, Huỳnh Văn Mến và Võ Minh Nhật cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ công an, từ đầu đến cuối tháng 2 năm 2023, Hiếu và Dũng đã đóng giả xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả, thực hiện 3 vụ trộm xe máy trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng Mến và Nhật.
Để điều tra làm rõ hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô, trong đó có 10 biển số giả và nhiều lốc xe máy.
Máy xe, khung xe máy các loại. Được biết, Dũng còn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại khu vực xã Tân An, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang triệt xóa, bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 22 giờ tối ngày 11 tháng 3, ngay sau khi tiếp nhận tin báo từ quần chúng.
Tại địa chỉ trên có nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Châu đã triển khai lực lượng nhanh chóng vây bắt.
Khi lực lượng công an đến hiện trường, lợi dụng đêm tối, các đối tượng đánh bạc bỏ chạy toán loạn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, 15 đối tượng, trong đó có 9 đối tượng là nữ, đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ lắc tài xỉu, 11 điện thoại di động, 5 xe mô tô và gần 45 triệu đồng.
Hai phương tiện thủy đang khai thác khoáng sản trái phép trên tuyến sông Tiền.
Đoạn thuộc ấp Tân Mường A, xã Tân Phong, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
tại thời điểm bị bắt quả tang phương tuyện thủy mang số hiệu dt hai mươi hai nghìn năm trăm bảy mươi chín
Do Hồ Công Bằng, chú huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre làm chủ, đi cùng với Lê Thanh Phong.
Chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đang khai thác cát trái phép từ lòng sông lên phương tiện gần 17 mét khối.
Đồng thời, trên một ghe gỗ do Trần Văn Khéo, cũng trú tại huyện Long Hồ làm chủ có gần 9 mét khối cát.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, những người trên hai phương tiện không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Của cơ quan nhà nước cấp và các giấy tờ khác có liên quan.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, đồng thời phối hợp với công an huyện Cai Lậy tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Củng cố hồ sơ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình trạng sạt lở tại tuyến bờ biển thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã diễn ra trong nhiều năm qua.
Gây thiệt hại và ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của nhiều hộ dân cũng như là các hộ kinh doanh.
Mới đây nhất, ảnh hưởng của gió mùa đông bắc, sóng biển tiếp tục ăn sâu vào đất liền.
Nuốt chửng nhiều nhà dân.
Tuyến biển thuộc khối Thịnh Mỹ, phường Cẩm An, thành phố Hội An.
Đây là những gì còn lại của năm ngôi nhà liền kề sau những đợt sóng lớn do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc ngày 27 tháng 2 vừa qua.
Những đống đổ nát và một vài gian nhà sót lại chênh vênh, đối diện nguy cơ tiếp tục bị cuốn phăng ra biển bất cứ lúc nào.
Bữa hôm thì nước lớn, cái rồi em dẫn mấy đứa nhỏ lên đi thuê trọ ở trên Cẩm Châu á, mà tầm 2 giờ chiều.
Cái bà chị và ở đây bà điện lên, bà nói nhà của em sập rồi. Thì tầm hơi giờ mấy là em chạy về.
Cũng chỉ chạ về hai vợ chồng khi cũng được mấy cánh cửa chứ mấy.
Còn tại vì sụp nhá nhanh quá, nước cũng trôi hết, em không trinh được chi hết.
Không chỉ là nhà ở bị cuốn trôi, năm 2022 trước Tết Nguyên Đán.
Khu vực phía trước bao gồm toàn bộ nhà lưu trú cho khách du lịch, quán ăn.
Cũng của chính những hộ dân này đã bị cuốn trôi ra biển.
Chưa kịp khắc phục, giờ họ lại tiếp tục hứng chịu những thiệt hại nặng nề.
Theo các hộ dân ven biển thuộc khối Thịnh Mỹ, nguyên nhân khiến bờ biển địa phương bị xâm thực.
Nhà cửa đổ sập là do tuyến đê ngầm chắn sóng chưa được triển khai đến vùng biển địa phương.
Nhà nước hỗ trợ kè lung thêm lên để cho giữ khu vực có dân.
Cứ kè rồi đổ lại có như chỗ bô tích.
Tại vì để tụi em nó an toàn cho tụi em về với cho phép tụi em là xây dựng lại.
Năm nay là tỉnh sẽ tiếp tục triển khai cái dự án kéo dài cái tuyến đê ngầm về phía Bắc.
Kết hợp với bơm cát tạo bãi.
Còn Hội An thì sẽ hoàn tất thủ tục để xúc tiến cái kè bờ.
Từ bãi tắm Tân Mỹ đổ về phía Bắc.
Thì khi mà khởi công thi công hoàn chỉnh được những cái hạng mục này.
Thì cái vị trí đó có lẽ là nó sẽ ổn hơn.
Chị Hương, chị Loan quyết định vẫn sẽ dọn dẹp che chắn để tiếp tục ở tạm nơi đây.
Dẫu biết đối mặt với nguy hiểm, nhưng điều kiện không cho phép họ có sự lựa chọn khác.
Khi mà dự án xây đê ngầm và kè bờ của tỉnh Quảng Nam, của thành phố Hội An chưa được triển khai.
Mỗi ngày trôi qua với những người dân ở đây sẽ là thấp thỏm, lo âu và chờ đợi.
Cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Vũ Đức Thắng là cán bộ trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang.
Về hành vi nhận hối lộ.
Từ năm 2020 đến nay, các nhân viên làm việc tại trung tâm đăng kiểm này.
Đã nhận tiền của nhiều chủ phương tiện để hoàn thiện hồ sơ cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho xe cơ giới.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Vũ Đức Thắng.
Là đăng kiểm viên bậc cao, trưởng dây chuyền kiểm định của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang.
Về hành vi nhận hối lộ, đồng thời tổ chức khám xét nơi làm việc và nơi ở của bị can.
Để thu thập tài liệu có liên quan phục vụ công tác điều tra.
Cục Đăng kiểm Việt Nam thông tin vào ngày hôm nay, Trung tâm Đăng kiểm 2907G.
Có địa chỉ tại km số 1 quốc lộ 3, Du Nội, Đông Anh, Hà Nội sẽ hoạt động trở lại.
nâng tổng số trung tâm đăng kiểm
Tổng số trung tâm đăng kiểm hoạt động tại Hà Nội lên 10 đơn vị.
Trung tâm đăng kiểm 2907G sẽ vận hành một dây chuyền kiểm định với 3 đăng kiểm viên.
Và dự kiến mỗi ngày sẽ kiểm định được từ 60 đến 70 xe.
Dự kiến trong tuần này sẽ có 15 trung tâm đăng kiểm hoạt động tại Hà Nội.
Đây được cho là nỗ lực của Cục Đăng kiểm Việt Nam trong việc phối hợp cùng các cơ quan đơn vị.
Nhanh chóng khôi phục hoạt động của các trung tâm đăng kiểm, đáp ứng nhu cầu kiểm định của người dân.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Được biết trong ngày hôm qua, nhiều trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh thành phố khác trên cả nước vẫn hoạt động để kiểm định xe cho người dân.